Theo lý luận định tội danh, nếu xác định đối tượng sử dụng vũ lực tấn công vào vùng gáy, đầu dẫn tới chấn thương nặng sẽ cấu thành tội sát hại người khác theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nạn nhân bị lực tác động làm ngã xuống nền chấn thương do bị tác động làm ngã sẽ cấu thành tội cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Đối với vai trò của người bố của Ca, luật sư Thơm cho rằng cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ.
Biết con xảy ra mâu thuẫn nhưng do bênh con đã cùng hai con đi xe máy đến gặp bé để giải quyết.
Thông thường với việc trẻ em mâu thuẫn thì người bố cần phải hỏi rõ cháu bé sự việc, khuyên giải, nhưng ông bố này đã bỏ mặc để cho hai con xông vào tấn công bé D mà không can ngăn.
Nếu người bố có mặt, đứng ngay gần để mặc con tấn công cháu bé thì là người giúp sức, ủng hộ về tinh thần. Nếu không có bố đến cùng thì các con đã không dám xuống tay tàn ác như vậy.
Xét về tương quan lực lượng.
Bên phía đối tượng có 3 người áp đảo, trong đó đối tượng lớp 10 có thông tin đang học boxing trực tiếp tấn công nạn nhân với kỹ thuật cao.
Bên phía cháu bé chỉ có một mình, hiền lành, lo sợ không dám chống lại hay bỏ chạy đã bị thương nặng.
Hành vi của người bố trong trường hợp này cần xem xét với vai trò đồng phạm là có căn cứ.
Trao đổi với các cơ quan báo chí, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đã lập hồ sơ, triệu tập những người liên quan về trụ sở để điều tra làm rõ.
Do hiện tại nạn nhân vẫn đang hôn mê nên chưa thể giám định thương tật để hoàn thiện hồ sơ, thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Tuy nhiên đây không phải là vụ án đầu tiên thưa quý vị, vì mâu thuẫn cá nhân mà các em học sinh sẵn sàng gọi hội để xử đối thủ, để lại những hậu quả vô cùng thương tâm.
Ngày 10 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định cho biết đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên từ 15 đến 18 tuổi cùng trú tại huyện Nam Trực để điều tra về hành vi giết người.
Bước đầu điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân xảy ra vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân.
Trong lúc gặp gỡ để giải quyết mâu thuẫn nhưng bất thành, nam sinh Nguyễn Anh Tuấn bị nhóm đối phương đánh hội đồng dẫn đến tử vong.
Liên quan vụ nam sinh bị đánh hội đồng dẫn đến tử vong ngày 7 tháng 1 vừa qua, một lãnh đạo công an tỉnh Nam Định cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18 cùng trú tại huyện Nam Trực để điều tra về hành vi giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Bảy thanh thiếu niên là Vũ Anh Đức 18 tuổi, Vũ Tuấn Phát 18 tuổi, Nguyễn Đại Phát 17 tuổi, Cao Huy Hoàn 15 tuổi, Đỗ Quốc Khánh 15 tuổi, Nguyễn Đại Tuân cùng chú ở thị trấn Nam Giang và Cao Xuân Trường 18 tuổi, trú tại xã Nam Cường.
Theo cơ quan điều tra, khoảng 16 h ngày bảy tháng 1.
Tại khu vực ao xanh cụm công nghiệp Đồng Côi, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Xảy ra việc nhóm thanh thiếu niên nói trên và nam sinh Nguyễn Anh T, 18 tuổi, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Nam Trực xảy ra xô xát.
Một nhóm gồm Vũ Anh Đức cùng 9 thanh thiếu niên khác là Hoàn, Khánh, Tuấn Phát, Đại Phát, Tuấn Anh, Tuân, Trường, Cường và Hùng.
Nhóm còn lại gồm Nguyễn Anh Tuấn, chú ở xã Đồng Sơn cùng huyện Nam Trực, học sinh lớp 12A4 trường Trung học phổ thông Nam Trực và Bùi Trần Mạnh Hùng cùng 18 tuổi và là bạn của Tuấn.
Trong lúc xô xát, hai nhóm không giải quyết được mâu thuẫn, Đức cùng đồng bọn dùng gậy gỗ nhặt bên đường và một gậy sắt mang theo đánh Tuấn bị thương ở tay và vùng đầu, gây chấn thương hộp sọ.
Tuấn sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định tối ngày 6 tháng 1, Tuấn có mâu thuẫn với một thanh niên tên Hảo. Hảo nhờ bạn của mình là Đức, Diện và Hoàn đánh Tuấn để trả thù.
Nhưng Tuấn đã dùng gậy sắt để vụt vào lưng và đầu của Đức và Diện.
Cho đến chiều ngày 7 tháng 1, Đức hẹn Tuấn ra cụm công nghiệp Đồng Côi để nói chuyện. Trước khi đi, Đức rủ thêm 9 người bạn đi cùng.
Quá trình nói chuyện đã không giải quyết được mâu thuẫn, Tuấn bị Đức cùng nhóm của mình đánh dẫn đến tử vong.
Vụ án nam sinh bị đánh tử vong đang được công an tỉnh Nam Định thụ lý và giải quyết.
Theo đó, nhiều vụ bạo lực học đường xảy ra trong và cả ngoài nhà trường gây hoang mang và bức xúc trong dư luận và lo âu cho những bậc làm cha làm mẹ.
Học sinh có hành vi đánh nhau gây rối trật tự và an ninh trong nhà trường cùng nơi công cộng sẽ bị xử lý kỷ luật.
Có thể bị xử phạt vi phạm hành chính và với mức độ nghiêm trọng, học sinh đánh nhau có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nêu quan điểm về vấn đề này, tiến sĩ Lê Thị Kim Dung, giảng viên khoa xã hội học và công tác xã hội, trường Đại học Khoa học Huế cho rằng.
Hành vi sử dụng bạo lực để xử lý mâu thuẫn trong lứa tuổi thanh thiếu niên đang là một vấn đề nhức nhối.
Hành vi này là không thể chấp nhận vì trái với pháp luật, thuần phong mỹ tục và giá trị văn hóa.
Cũng về vấn đề này, tiến sĩ Phạm Tiến Sĩ, khoa xã hội học và công tác xã hội, trường Đại học Khoa học Huế nhìn nhận.
Việc sử dụng bạo lực trong giải quyết mâu thuẫn của một bộ phận giới trẻ hiện nay là hành vi nhằm khẳng định bản thân sai cách.
Theo ông Sĩ, con đường dẫn đến hành vi bạo lực của trẻ vị thành niên có thể do tiếp xúc với phim ảnh, video hay game bạo lực.
Tức là các em nhiễm thói quen bạo lực một cách vô thức.
Những tình huống mâu thuẫn chỉ là cái cớ, cái bề mặt để nảy sinh hành vi bạo lực.
Chứ vốn dĩ nó đã có sẵn bên trong, khuôn mẫu thành thói quen, hành vi trong cách ứng xử được hình thành từ đó.
Hiện vụ nam sinh lớp 8 ở Hà Nội bị tấn công dẫn đến nguy kịch vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt.